Nhà hoạt động vì môi trường, người yêu nước, lại điên cuồng công kích, chống phá. Và trong thời gian chuẩn bị Đại hội 13 cũng vậy, các luận điệu như thế lại tràn ngập Internet, nhất là mạng xã hội và trang tiếng Việt của một số cơ quan truyền thông nước ngoài, với sự phối hợp chặt chẽ của nhiều tổ chức cá nhân vốn thiếu thiện chí với Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Không khó nhận ra ý đồ của họ là làm mất lòng tin của nhân dân với Đảng.
Thủ đoạn thường xuyên được những đối tượng này sử dụng là vu khống, khuếch đại, thổi phồng, bịa đặt, thêm thắt vào một số vấn đề quá khứ hoặc đang tồn tại, nhằm vu khống xuyên tạc, hạ thấp uy tín, vai trò lãnh đạo của Đảng.
Theo lý lẽ của họ, trong chế độ độc đảng toàn trị ở Việt Nam thì không có dân chủ.
Nhưng đó là nói bừa, không có cơ sở.
Tôi khẳng định như vậy.
Sau nhiều năm sống ở châu Âu, nhất là tại Đức, tôi đã có cơ hội, thời gian khảo sát để kết luận rằng người dân Việt Nam hiện nay không hề thua kém người Đức trong thụ hưởng quyền tự do dân chủ.
Đặc biệt là quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tôn giáo.
Tìm hiểu cuộc sống hàng ngày ở Đức sẽ thấy các quyền đó không phải vô giới hạn hoặc không bị hạn chế.
Có một sự kiện dù đã xảy ra vài năm trước nhưng tôi vẫn nhớ.
Đó là trong một phóng sự truyền hình phát trực tiếp tại Đức, người ta đặt câu hỏi với người dân trên đường phố rằng.
Quyền tự do dân chủ có ý nghĩa như thế nào đối với cuộc sống của ông bà?
Câu trả lời chủ yếu là không có ý nghĩa, không quan tâm.
Chúng tôi cần có việc làm, không muốn sống bằng trợ cấp xã hội.
Chúng tôi không cần quyền biểu tình hay quyền bầu cử.
Điều chúng tôi cần nhất hiện nay là một cuộc sống yên ổn, không phải thường xuyên chứng kiến cảnh.
Trộm cắp, cướp giật, buổi tối không ai dám ra đường.
Một chủ đề khác được họ khai thác triệt để là vấn đề Biển Đông.
Qua cái gọi là hội thảo, thư kêu gọi, họ xuyên tạc chủ trương đường lối đối ngoại.
Cương quyết nhưng mềm dẻo của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Bằng nhiều thủ đoạn, họ cố chứng minh cái gọi là sự nhu nhược của Việt Nam.
Tôi coi đó là luận điệu đổi trắng thay đen, vô trách nhiệm.
Tôi viết như vậy vì.
Rất may mắn, năm 2015 tôi được là thành viên trong đoàn người Việt Nam ở nước ngoài ra thăm quần đảo Trường Sa.
Và có cơ hội đi qua vùng biển đảo bao la của Tổ quốc đến Trường Sa lớn, Nam Ết, Song Tử Tây.
Chuyến đi để lại ấn tượng sâu sắc trong tôi, nhất là tinh thần của cán bộ, chiến sĩ, nhân dân trên các đảo.
Họ chấp nhận mọi khó khăn trong cuộc sống để bảo vệ chủ quyền, bảo vệ lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Chuyến thăm đó và những lần về thăm quê hương đã thôi thúc tôi làm tất cả trong khả năng của mình.
Để giới thiệu với bạn bè người Đức chính sách nhất quán mà nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn kiên trì theo đuổi.
Là kiên quyết đấu tranh bằng biện pháp hòa bình và tôn trọng luật pháp quốc tế.
Để có một nước Việt Nam hòa bình, ổn định, từ đó xây dựng và phát triển.
Và hoàn cảnh khác nhau, hàng triệu người Việt Nam đã di cư ra nước ngoài.
Ở đó nhiều thế hệ con cháu của họ đã ra đời.
Như số liệu tôi được biết thì cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài có hơn 4 triệu người.
Phân bố không đồng đều tại 103 quốc gia vùng lãnh thổ trên khắp thế giới.
Nhiều người trong số họ đã nhập quốc tịch của nước sở tại.
Tuy thế, mối liên kết với quê hương không bao giờ bị gián đoạn.
Trước đây và hôm nay, họ luôn hướng về quê hương bởi họ không hề lãng quên truyền thống tốt đẹp của người Việt Nam.
Bởi ai cũng cần một quê hương, đó là nơi để trở về.
Họ trở về để tìm lại cội nguồn, tổ tiên, ông bà, cha mẹ, anh em.
Và trở về để mưu sinh.
Ở nơi chôn nhau cắt rốn. Một thực tế.
ngày càng có nhiều người việt nam sinh sống ở nước ngoài ngày càng có nhiều người việt nam sinh sống ở nước ngoài
Công khai lên tiếng ủng hộ đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam.

Rất nhiều hình thức, họ đã cất lên tiếng nói chân thành về niềm tin vào tương lai đất nước.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Họ không chỉ phát biểu ý kiến trên Facebook.

Trên các phương tiện thông tin đại chúng ở hải ngoại.

Viết trên các tờ báo của Việt Nam.
Đó là bằng chứng cụ thể về thực tế không thể phủ nhận rằng.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài thật sự là một bộ phận không thể tách rời của dân tộc.
Đại đa số đều quan tâm đến công cuộc xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước trong thời kỳ mới.
Với người dân trong nước, việc làm như vậy không khó khăn.
Chỉ cần tâm huyết, nhưng với người Việt sống ở nước ngoài.
Đặc biệt ở phương Tây, trước hết cần xuất phát từ chính tấm lòng.
Cũng như phải có bản lĩnh, lòng dũng cảm, sự kiên định.
Các thế lực chống cộng cực đoan rất cay cú trước sự chuyển biến tích cực mạnh mẽ.
Trong nhận thức tích cực của số đông người trong cộng đồng gốc Việt.
Vì vậy, thường xuyên sử dụng những hành động đen tối để khủng bố.
Không chỉ về tinh thần mà còn phá hoại cuộc sống, hành hung, thậm chí giết hại.
Ở phương Tây, phần lớn phương tiện truyền thông đều thuộc về các ông chủ kếch xù.
Cho nên vì lợi ích kinh tế, vì sứ mệnh và sức ép chính trị.
Mà họ thường né tránh ca ngợi các tổ chức, cá nhân đấu tranh cho chủ nghĩa xã hội.
Trong đó có các đảng Cộng sản và Đảng Cộng sản Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Luôn là đối tượng của những chiến dịch truyền thông bôi nhọ trắng trợn.
Do các thế lực thù địch ở trong ngoài nước tiến hành.

Nhiên, các thành tựu Việt Nam đạt được là sự thật mà một số phương tiện truyền thông phương Tây không thể tàng lờ.
Thí dụ, một năm sau ngày Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam thành công tốt đẹp.
Năm 2017, tờ Thời gian trực tuyến, một tờ báo lớn của Đức ra đời năm 1946 đã đăng bài.
Việt Nam, sự say mê màu đỏ. Trong đó có đoạn viết.
Hôm nay Việt Nam đang bùng nổ. Nền kinh tế.
Đã phát triển rất nhanh chóng kể từ khi quốc gia cộng sản này mở cửa với thị trường thế giới.
Những người cộng sản đã hình dung ra tương lai của các thành phố của họ.
Như ở thành phố Hồ Chí Minh, một quận mới đang được xây dựng với những ngôi nhà nhìn giống như.
Các tấm biển quảng cáo của sự không tưởng của một thời gian đã qua.
Rất oai nghiêm, các tòa tháp dọc theo sông Sài Gòn và đến năm 2000.
Tòa nhà The Landmark 81 cao nhất Việt Nam.
Sẽ hoàn thành cao hơn 450 mét.
Năm năm trước, Việt Nam là một trong các nước nghèo nhất thế giới.
Giữa những năm 80, chính phủ nhận ra mọi thứ không thể tiếp tục như thế.
Và với đường lối đổi mới, Đảng Cộng sản Việt Nam gọi hệ thống kinh tế của đất nước họ là.
Kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đường lối đó giao cho nhà nước một vai trò lớn.
Song cũng tận dụng các lực lượng sản.
Xuất của chủ nghĩa tư bản.
Từ đó, sự thịnh vượng của toàn dân đã được tăng lên.
Được phân phối rất tốt và đồng đều.
Khi bắt đầu đổi mới, thu nhập trung bình của mỗi người Việt Nam khoảng 90 euro một năm.
Nay con số đó là 1.900 euro.
Ngân hàng Thế giới đã gọi đất nước này là câu chuyện thành công của sự phát triển.
Để kết thúc bài viết, tôi xin dẫn lại ý kiến khách quan khi đánh giá vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với sự phát triển đất nước.
đó là ngày mười sáu tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Tờ báo Thời đại của chúng ta, UZ, tuần báo của Đảng Cộng sản Đức đã đăng bài.
Tình đoàn kết của chúng ta không kết thúc.
Trong đó viết.
Một trong những yếu tố quan trọng nhất của sự đoàn kết với Việt Nam là các bản tin của New.
Trong những năm 80 của thế kỷ trước.
Khi báo chí tư sản chỉ im lặng.
Hoặc nhiều phóng viên ngồi ở Bangkok, Thái Lan viết các bài báo vu khống, nói xấu Việt Nam.
Thì UZ đưa tin về thực tế ở đất nước này và những nỗ lực tái thiết.
Thí dụ tiêu biểu là tại Đại hội năm của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Một số phóng viên nước ngoài đã viết nhiều bài báo bịa ra chuyện đấu tranh quyền lực trong đảng.
Giữa người muốn cải cách với người được gọi là bảo thủ.
Không ngẫu nhiên, họ vẫn làm điều đó đến tận hôm nay.
Tháng 3 năm 1982, một phái đoàn của Đảng Cộng sản Đức đã dự Đại hội Đảng năm.
Song những điều chúng tôi trải nghiệm là cái gì đó hoàn toàn khác với những gì đã được viết trên các tờ báo tư sản.
Chúng tôi chứng kiến những người Cộng sản Việt Nam vật lộn trong sự bình tĩnh.
Chủ nghĩa hiện thực và quyết tâm không lay chuyển để giải quyết các khó khăn như thế nào?
Đó là một đoạn trong bài viết của
uz đăng ngày hai mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Đại hội năm diễn ra vào thời điểm Việt Nam gặp khó khăn lớn.
Thu hoạch lúa kém khiến nguồn cung lương thực thành mối lo hàng đầu.
Việt Nam phải chia hạt gạo thành 4 phần.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn cung cấp viện trợ anh em cho Lào và Campuchia.
Phóng viên UZ đưa tin về những cuộc trò chuyện của họ với các đồng chí Việt Nam.
Việt Nam đứng giữa trận chiến thứ hai trong lĩnh vực kinh tế.
Và đưa tin về thành công trong xây dựng lại ngành công nghiệp bị chiến tranh tàn phá.
Ngày nay Việt Nam đang tiếp tục chiến đấu chống lại sự chèn ép của chủ nghĩa thực dân mới trong lĩnh vực kinh tế.
Trong thế giới của chủ nghĩa tư bản thống trị toàn cầu.
Việt Nam nhìn thấy cơ hội trở thành một quốc gia phát triển về kinh tế.
Để giữ gìn sự thịnh vượng cho nhân dân, hòa bình và độc lập.
Không phải với các hiệp định đơn phương mà là những hiệp định thương mại đa phương trong khu vực ASEAN.
Và các hiệp định quan trọng ký kết với Trung Quốc, Nga, EU và Mỹ.
Đoàn kết với Việt Nam ngày nay, trước hết, như trong các năm 60, 70, 80 của thế kỷ 20.
Không nên đứng ngoài để phán xét mà phải nhập cuộc để trực tiếp tìm hiểu.
Một cách không thành kiến và cần lắng nghe quan điểm cụ thể của các đồng chí Việt Nam.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Đánh giá phải khách quan, không vu khống, xuyên tạc của tác giả Hồ Ngọc Thắng.
Gửi về từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.